Vâng, có thể nói rằng là người dân Thổ Nhĩ Kỳ và Syria thì đã phải hứng chịu cơn địa chấn gây thương vong lớn nhất trong những thập kỷ qua tại khu vực này.
Số người thiệt mạng đến nay được ghi nhận là hơn 34.000 người.
Tại Syri thì số người bị thương do động đất phải nhập viện điều trị ngày một nhiều thêm.
Cơ sở vật chất y tế vốn đã thiếu thốn giờ lại trở nên quá tải.
Các bác sĩ dù ở bất cứ một chuyên ngành nào thì cũng đã được huy động.
Trong đó thì có rất nhiều người đã phải làm việc nhiều ngày liên tục để lúc nào bệnh nhân cần cũng sẵn sàng có mặt.
Đã 6 ngày nay, bác sĩ giải phẫu thần kinh Mustafa Al-Yamani ở bệnh viện Sams, thành phố Idlib, Syria không về nhà.
Công việc ở bệnh viện đã cuốn anh và các đồng nghiệp vào một guồng quay không ngừng nghỉ.
Nếu không phẫu thuật thì khám cho bệnh nhân.
Thời gian làm việc trong ngày thường kéo dài từ 5 giờ sáng cho đến 2 giờ đêm.
Vào ngày xảy ra động đất, tôi đang nghỉ ở nhà.
Từ thời điểm đó, tất cả các bác sĩ được huy động đến bệnh viện.
Có rất nhiều ca phẫu thuật phải thực hiện.
Bệnh viện nhỏ này là nơi nhiều nạn nhân của trận động đất được đưa đến điều trị thương tích do bị mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Các bác sĩ đã phải gác lại sự mệt mỏi của những ca làm và nén sự đau lòng khi phải chứng kiến tình trạng của các bệnh nhân.
Nhưng vẫn có những trường hợp khiến họ không kìm được nước mắt.
Có nhiều trường hợp rất đau lòng.
Trong đó có một em bé 3 tháng tuổi mất cả gia đình.
Cháu là người duy nhất sống sót và đang trong tình trạng nguy kịch với những vết thương ở ngực, bụng và đầu.
Hiện chúng tôi đã cho cháu thở máy.
Trong khi đó tại Thổ Nhĩ Kỳ, thêm một điều kỳ diệu nữa đã xảy ra khi tiếp tục có thêm nạn nhân được đưa lên từ đống đổ nát.
Sau thảm họa động đất có độ lớn 7,8 ở miền nam nước này vào sáng sớm ngày 6 tháng 2.
Lần này người được cứu sống là một cụ bà 83 tuổi.
Bị mắc kẹt trong đống đổ nát của một tòa nhà 7 tầng tại thành phố Malatya, miền nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngày 12 tháng 2, tức 6 ngày sau thảm họa động đất nói trên.
Lực lượng cứu hộ Thổ Nhĩ Kỳ và Trung Quốc đã đưa được cụ bà ra ngoài một cách an toàn và lành lặn.